Ra rắn trong nhà, cầm gậy xua đuổi rắn, tuyệt đối không tiếp cận với rắn bằng tay không.
Địa điểm đầu tiên chúng tôi được hai thợ săn rắn đưa đến bắt rắn là huyện Đông Anh.
Ngay gần chân cầu Nhật Tân, nơi được cho là có rất nhiều loài rắn độc cư trú.
Dấu hiệu nhận biết để khi xuống thì anh. Cứ.
Đi nhìn xem có xác không, nhảy hang có vẹt thì đâu đào. Vâng.

Không phải chờ lâu, sau vài mô đất quan sát, chúng tôi đã phát hiện ra dấu vết của loài bò sát này.
Cái xác này thì rắn chúng thay được khoảng bao nhiêu hôm anh nhỉ?
Chắc cũng phải được vài hôm vẫn mùi thối thối.
Ngửi xem này. Chưa có mùi thôi ạ. Nhìn chưa? Ngửi chưa?
Thật sự rất khó chịu.
Con này chỉ độ 5 6 lạng chứ nhỉ?
Hú mà.
Dân Bích Gò có dự đào đây được bộ đôi.
Liệu quanh đây chắc chắn có không anh?
Đây rồi, rắn đổ sát đây nó chỉ quanh đây thôi. À đây à? Thế chỉ quanh quanh đây đúng không? Nhưng
Vấn đề là có tìm được nó hay không.
Rậm rạp thế này nó cũng khó, không phải đơn giản.
đào hết chỗ này hay đào vô tổ anh ạ
Tìm về hang Vào đúng này.
Đâu? Đây là hang của một con rắn gì hả anh?
Đây xác hổ ngựa. Hổ ngựa.
Có con hổ ngựa thì mới.
Tỷ lệ có rắn sẽ cao hơn à?
Ở tập 1, quý vị và khán giả đã được phổ biến kiến thức về cách phòng và tránh rắn vào nhà.
Liệu cuộc hành trình săn bắt rắn của các thợ săn có thu hoạch được gì không?
Khi cả đoàn đã tìm được dấu vết của rất nhiều loài rắn độc khác nhau.
Mời quý vị và các bạn theo dõi cuộc hành trình đầy dễ nguy hiểm ở tập 2.